các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thị xã Ngã Bảy. Theo cáo trạng, vào khoảng 22 giờ ngày 12 tháng 2 năm 2012, Thái Hoàng Trọng điều khiển xe mô tô chở Thái Minh Lực 23 tuổi lên cầu vượt thuộc phường Hiệp Thành, thị xã Ngã Bảy thì thấy một đôi nam nữ đang ngồi tâm sự trên cầu.
Sau khi đánh bạn trai của nạn nhân bỏ chạy, Trọng và Lực đã bắt nạn nhân lên xe mô tô.
Khi đến đoạn đường vắng vẻ, hai đối tượng này đã thay phiên nhau giở trò đồi bại với nạn nhân nhiều lần và lấy một điện thoại di động.
Cùng ngày, Trọng và Lực phát hiện một đôi nam nữ khác đang ngồi tâm sự.
Lập tức Trọng nhảy xuống xe đánh người con trai bỏ chạy, rồi cả hai khống chế bạn gái nhưng bị chống cự quyết liệt. Khi nạn nhân leo ra ngoài lan can cầu kêu cứu, Trọng đã đánh rồi xô nạn nhân xuống sông.
Đến sáng hôm sau, người dân phát hiện thi thể của nạn nhân.
Qua điều tra, công an tỉnh Hậu Giang đã bắt được Trọng và Lực.
Tuy nhiên, sau một thời gian bị bắt, Thái Hoàng Trọng bị bệnh trầm cảm và phải áp dụng biện pháp điều trị bắt buộc.
Đến cuối năm 2014 thì khỏi.
Còn Thái Minh Lực thì bị Tòa án Nhân dân thị xã Ngã Bảy tuyên phạt 12 năm tù về tội hiếp dâm và cướp tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Thái Hoàng Trọng chung thân về tội giết người, 12 năm tù về tội hiếp dâm và 5 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt là chung.